Của các đồng chí, quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.